Tại Nghệ An, chiều tối ngày hôm qua, trên địa bàn huyện miền núi Con Cuông cũng phải hứng chịu một cơn lốc xoáy kèm theo mưa lớn, kéo dài hơn 30 phút và làm 129 nhà dân bị tốc mái và nhiều cây ăn quả bị gãy đổ.
Thống kê ban đầu đã có 129 ngôi nhà của người dân ở các xã Tri Khê, Mậu Đức, Đôn Phục, Bồng Khê bị tốc mái và hư hỏng.
Bên cạnh đó, nhiều diện tích cây ăn trái đang vào vụ thu hoạch bị bật gốc ngã đổ, hàng trăm cây lâm nghiệp bị ngã đổ, nhiều hectare hoa màu bị hư hỏng, thiệt hại hàng trăm triệu đồng.
Rông lốc cũng đã làm gãy đổ một số cột điện trên địa bàn.
Sau khi lốc xoáy xảy ra, chính quyền các địa phương đã huy động lực lượng giúp đỡ người dân khắc phục hậu quả, sửa chữa nhà cửa, ổn định cuộc sống.